Lực lượng chức năng tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đang tiến hành các biện pháp để kiểm tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cá lồng của 20 hộ dân nuôi trên sông Chu, đoạn chảy qua huyện Thọ Xuân, bất ngờ chết hàng loạt.
Rạng sáng ngày 16 tháng 3, thì người dân nuôi cá lồng trên sông Chu ở khu vực xã Xuân Thiên phát hiện cá ngoi lên mặt nước ngửa bụng dày đặc.
Dọc bờ sông tôm cá tự nhiên cũng nổi lên mặt nước trôi giạt vào bờ rất nhiều.
Phát hiện thấy tình trạng bất thường, các gia đình các hộ dân khác đã nhanh chóng bắt cá đưa lên bờ.
Nhưng mà không kịp do là lượng cá nuôi nhiều và sự việc lại diễn ra trong đêm khuya.
Sau khi sự việc xảy ra, thì huyện Thọ Xuân đã cử cán bộ phòng nông nghiệp, công an huyện xuống hiện trường ghi nhận thực tế cá chết, thiệt hại để làm rõ nguyên nhân.
Khu vực nuôi cá lồng của người dân xã Xuân Thiên thì nằm cách cống xả thải chung ra sông Chu của nhà máy giấy Mục Sơn và nhà máy đường Lam Sơn là khoảng từ 3 đến 5 km.